Thưa quý vị và các bạn.
Luật tín ngưỡng tôn giáo đã được Quốc hội khóa 14 kỳ họp thứ hai thông qua ngày 18 tháng 11 năm 2013.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Để nâng cao nhận thức và chấp hành luật trong thực tiễn.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến với những giải pháp toàn diện, đồng bộ, có trọng tâm trọng điểm, sát với từng đối tượng.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài Một số giải pháp đẩy mạnh công tác tuyên truyền luật tín ngưỡng tôn giáo của Thạc sĩ Nguyễn Đức Thịnh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Việt Nam là quốc gia đa tín ngưỡng, tôn giáo.
Đồng bào có tín ngưỡng tôn giáo chiếm số đông trong dân số cả nước.
Có đóng góp to lớn vào sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Hiện nay nước ta có khoảng 95% dân số có tín ngưỡng, 39 tổ chức tôn giáo và một số pháp môn tu hành của 15 tôn giáo được nhà nước công nhận.
Cấp đăng ký hoạt động với khoảng 25 triệu tín đồ, chiếm khoảng 27% dân số cả nước.
Đảng và nhà nước ta luôn tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng.
Theo hoặc không theo.
Giáo nào của nhân dân. Đồng thời xác định đoàn kết đồng bào theo các tôn giáo khác nhau.
Đoàn kết đồng bào theo tôn giáo và đồng bào không theo tôn giáo là chủ trương nhất quán trong chiến lược đại đoàn kết toàn dân tộc của Đảng.
Quan điểm đó được cụ thể hóa bằng nhiều cơ chế chính sách pháp luật.
Trong đó Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2016 là một bước tiến mới, đảm bảo ngày càng tốt hơn quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Góp phần thể chế hóa quy định.
Của Hiến pháp năm 2013 và các điều ước quốc tế về quyền con người mà Việt Nam là thành viên.
Luật đã khắc phục những mặt bất cập, hạn chế và kế thừa phát triển pháp lệnh tín ngưỡng tôn giáo năm 2004.
Đây không những là công cụ pháp lý quan trọng để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước đối với hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Mà còn thể hiện sự quan tâm đặc biệt sâu sắc của Đảng, Nhà nước ta đến nhu cầu tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
làm cho tiến đồ vào các chức sắc tôn giáo
Chức sắc tôn giáo tin tưởng, yên tâm, phấn khởi, tích cực, chăm lo việc đạo việc đời.
Hăng hái tham gia các phong trào thi đua yêu nước, phát triển kinh tế xã hội.
Đấu tranh ngăn chặn việc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo vì mục đích xấu.
Phản bác luận điệu xuyên tạc về tình hình tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Tuy nhiên, khi luật tín ngưỡng tôn giáo được ban hành.
Một số người lợi dụng vỏ bọc tự do tôn giáo để xuyên tạc mục đích, ý nghĩa và nội dung của luật, gây tâm.
Lý hoang mang trong nhân dân, nhất là đồng bào có đạo. Họ kích động, xúi giục biểu tình, gây nhiều bất ổn.
Làm xáo trộn cuộc sống bình yên của nhân dân ở một số địa phương.
Nguyên nhân của tình hình trên có nhiều, trong đó một phần quan trọng là do hạn chế yếu kém.
Trong công tác tuyên truyền phổ biến luật tín ngưỡng tôn giáo.
Một số cấp ủy chính quyền các cấp còn coi nhẹ công tác này.
Việc lựa chọn nội dung chưa sát thực tiễn, phương pháp hình thức tuyên truyền chậm đổi mới.
Đội ngũ cán bộ chuyên trách, báo cáo viên, tuyên truyền viên chưa đủ mạnh cả về số lượng.
Kiến thức, kỹ năng truyền đạt và sự am hiểu về đời sống tín ngưỡng, giáo lý, giáo luật của các tôn giáo.
Nguồn lực cho công tác này chưa tương xứng, sự phối hợp giữa các lực lượng chưa chặt chẽ, nhịp nhàng.
Đây cũng là điểm nghẽn của công tác tuyên truyền và phổ biến giáo dục pháp luật nói chung.
Và tuyên truyền về luật tín ngưỡng tôn giáo nói riêng.
Do vậy, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến luật tín ngưỡng tôn giáo là nhiệm vụ vừa cấp bách vừa cơ bản lâu dài.
Cần được triển khai đồng bộ bằng nhiều giải pháp với sự tham gia của các cấp ngành và lực lượng.
Trong đó, chú trọng thực hiện tốt một số nội dung sau.
Thứ nhất, cấp ủy, chính quyền các cấp cần tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác tuyên truyền phổ biến luật tín ngưỡng tôn giáo.
Để đạt hiệu quả, các cấp cần tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo.
Tổ chức quán triệt thực hiện nghiêm kế hoạch triển khai thi hành luật tín ngưỡng tôn giáo.
Ban hành kèm theo quyết định 306 QĐ-TTg ngày 8 tháng 3 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Nghị định 162/2017 NDCP quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật tín ngưỡng tôn giáo.
Trên cơ sở đó, xây dựng chương trình, kế hoạch tuyên truyền phổ biến luật phù hợp với từng đối tượng và điều kiện thực tế.
Trong thực hiện, cần tích cực chủ động.
Rà soát các văn bản đã ban hành liên quan đến lĩnh vực tín ngưỡng tôn giáo.
Nhằm phát hiện những bất cập để kiến nghị.
Đề xuất cấp có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung, thay thế, bãi bỏ văn bản có nội dung không còn phù hợp.
Phát huy vai trò của đội ngũ cán bộ chủ trì, chủ chốt trong kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn và tháo gỡ những khó khăn vướng mắc nảy sinh.
Làm tốt công tác sơ kết, tổng kết, rút kinh nghiệm công tác tuyên truyền, phổ biến luật.
Kinh nghiệm cho thấy.
Các hình thức như phiếu điều tra, khảo sát, trắc nghiệm nhận thức luật của người dân.
Thống kê tổng hợp phân tích tỷ lệ tăng giảm của các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến tín ngưỡng tôn giáo ở từng địa phương.
Nên được sử dụng rộng rãi sẽ góp phần đánh giá được nhận thức của người dân đối với luật.
Hình thức đem lại hiệu quả cao nhất, tác dụng đem lại sau mỗi đợt tuyên truyền phổ biến luật.
Qua đó, xác định những tiêu chí cụ thể để đánh giá hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến luật.
Thứ hai, tăng cường bồi dưỡng nâng cao năng lực cho đội ngũ báo cáo viên, tuyên truyền viên luật tín ngưỡng tôn giáo đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Đây là lực lượng nòng cốt quyết định hiệu quả công tác tuyên truyền phổ biến luật.
Do đó các địa phương, các cấp, các ngành cần làm tốt việc tuyển chọn lực lượng này.
Ưu tiên người có uy tín trong cộng đồng dân cư, chức sắc, chức việc.
Các tôn giáo để đào tạo, bồi dưỡng.
Tổ chức tập huấn nâng cao kiến thức, cung cấp đầy đủ tài liệu hướng dẫn nghiệp vụ, pháp luật có liên quan.
Để đội ngũ báo cáo viên nắm chắc luật, phong tục tập quán của người dân, giáo lý, giáo luật, lễ nghi các tôn giáo và kỹ năng phương pháp tuyên truyền.
Đồng thời phát huy tinh thần tích cực chủ động học tập, trau dồi kỹ năng, phương pháp tuyên truyền của mỗi người.
Cần quan tâm đến chế độ chính sách bảo đảm đầy đủ kịp thời về kinh phí, cơ sở vật chất phục vụ cho công tác tuyên truyền, phổ biến luật.
Thứ ba, lựa chọn nội dung, đổi mới phương pháp hình thức tuyên truyền phổ biến luật tín ngưỡng tôn giáo phù hợp với từng địa bàn, đối tượng.
Mục đích của việc làm này là nhằm để mọi người hiểu rõ, thực hiện đúng, xây dựng thói quen tự giác tìm hiểu, học tập và chấp hành luật.
Về nội dung, tập trung tuyên truyền về quyền, nghĩa vụ của tổ chức, cá nhân đối với tự do tín ngưỡng, tôn giáo, hoạt động tín ngưỡng, tôn giáo, công tác xuất bản, giáo dục, y tế, bảo trợ xã hội, từ thiện, nhân đạo của tổ chức tôn giáo, quản lý nhà nước và xử lý vi phạm pháp luật trong lĩnh vực tín ngưỡng, tôn giáo theo Nghị định 162 của Chính phủ.
Trong đó làm rõ những điểm mới của luật, ý nghĩa tầm quan trọng của luật đối với việc bảo đảm thực thi quyền con người.
Quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo trên thực tế, những vấn đề thực tiễn đặt ra đối với tình hình tôn giáo và công tác tôn giáo ở từng địa phương, từng cấp, từng ngành.
Về phương pháp, phải đa dạng, phong phú, kết hợp chặt chẽ giữa tiến hành thường xuyên với tuyên truyền theo chuyên đề, sự kiện, phù hợp với từng thời điểm và đối tượng, chú trọng tăng tính tương tác, tính thuyết phục, tránh lối tuyên truyền áp đặt một chiều.
Trong thực hiện phải kiên trì đi sâu vào những nhóm đối tượng cụ thể.
Với những mô hình tuyên truyền hiệu quả, có sức lan tỏa cao, kiên quyết khắc phục tình trạng giàn trải, thiếu chiều sâu, không có trọng tâm, trọng điểm.
Về hình thức, cần chú trọng các hình thức làm mềm hóa nội dung tuyên truyền thông qua lồng ghép các tiết mục sân khấu hóa, thi tìm hiểu luật, gắn tuyên truyền phổ biến luật với các hoạt động khám chữa bệnh miễn phí, trợ giúp pháp lý lưu động, trao đổi giải thích pháp luật, giải quyết tình huống, vụ việc liên quan đến đời sống tín ngưỡng tôn giáo tại các địa bàn khu dân cư.

về hình thức cần chú trọng các hình thức làm mềm hóa thi tìm hiểu luật giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống
về hình thức cần chú trọng các hình thức làm mềm hóa thi tìm hiểu luật giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống giải quyết tình huống